Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày hôm qua cho biết đang tranh thủ quãng thời gian tạm dừng các biện pháp trừng phạt nhằm vào Syria để chuyển vật tư và thiết bị y tế cần thiết đến quốc gia đang bị chiến tranh tàn phá này.
Giám đốc khu vực Đông Địa Trung Hải của WHO Rick Brennan cho biết đã bắt đầu đặt hàng thiết bị và vật tư, đồng thời phối hợp với các đối tác của Liên Hợp Quốc trong cách tiếp cận chung để tận dụng khoảng thời gian này. In the northwest of Syria. Deadly earthquake hit 2 weeks ago. The facility is Reuters met nurse Ibrahim Zidane in another hospital.
Theo ông, thuốc men và vaccine, các thiết bị quan trọng như máy chụp X-quang và dụng cụ phẫu thuật đều là những thứ hết sức cần thiết trong bối cảnh hiện nay.
Thống kê của WHO cho thấy 7 bệnh viện và 145 cơ sở y tế ở Syria đã bị hư hại, phần lớn trong số đó nằm ở khu vực Tây Bắc nước này.
Syri đã và đang phải gánh chịu ảnh hưởng nặng nề do các biện pháp trừng phạt kinh tế suốt một thập kỷ qua.
Mỹ đã tạm thời dỡ bỏ một số biện pháp trừng phạt để tạo điều kiện thuận lợi cho công tác cứu trợ.